Công an phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa chuyển hồ sơ lên công an thành phố Vinh để tiếp tục điều tra làm rõ vụ bảo mẫu có hành vi hành hung cháu bé 5 tháng tuổi.
Theo đơn trình báo của gia đình anh Đinh Văn Tài sinh năm 1984, trú tại phường Bến Thủy, thành phố Vinh, thông qua camera anh phát hiện những hình ảnh vào ngày 11 tháng.
10, camera ghi lại cảnh người giúp việc đang đánh vào đầu con của mình.
Theo đoạn băng ghi lại, vào thời điểm đó, bà bảo mẫu dỗ cháu ngủ trên võng, nhưng sau đó cháu thức giấc nên bà có vỗ cháu.
Thế nhưng do cháu không chịu ngủ tiếp nên bà đã dùng gối úp vào mặt cháu.
Điều đáng nói, bà giúp việc còn dùng tay đánh nhiều lần vào đầu và người cháu bé.
Tiếp đó bà bế cháu lên một cách thô bạo, vừa giật vừa lắc để dỗ cháu ngủ.
Được biết, người phụ nữ này được gia đình anh Tài thuê để chăm sóc con trai 5 tháng tuổi với giá 4 triệu đồng một tháng.